Sau nhiều ngày nóng lòng chờ luồng lạch khơi thông, thì chiều nay ngày 20 tháng 2, hơn 200 tàu cá đánh bắt xa bờ của ngư dân phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã nối đuôi nhau đồng loạt vươn khơi.
Hứa hẹn sẽ trúng đậm mẻ cá ngừ đại dương trong mùa biển muộn năm 2017.
Ông Lê Văn Trích, chủ tàu cá mang số hiệu PI 96310 TS, công suất 400 mã lực, đã chuẩn bị phí tổn 98 triệu đồng, không giấu nổi niềm vui khi là một trong những tàu câu cá ngừ đại dương vượt cạn đầu tiên vươn khơi đón lộc biển, dù đã muộn hơn nửa tháng so với mọi năm.
Tuy nhiên, do lạch bị bồi lấp nên hơn 200 tàu cá đã không thể ra khơi cho đến tận ngày hôm nay 20 tháng 2.